Tôi sẽ chiến đấu để giành lấy những gì xứng đáng thuộc về mình. Trận đấu giữa Juventus và Ajax Amsterdam sẽ được diễn ra vào lúc 2 giờ rạng sáng ngày mai theo giờ Việt Nam. Trước khi bước vào trận tứ kết lượt về UEFA Champions League với câu lạc bộ FC Porto.
Ban huấn luyện và các thành viên của câu lạc bộ Liverpool cũng như người hâm mộ của đội bóng này.
Đã có một buổi lễ tưởng niệm các nạn nhân xấu số sau thảm họa Hillsborough cách đây 30 năm.
Ngày hôm qua 15 tháng 4, đánh dấu 30 năm kể từ khi xảy ra thảm họa Hillsborough.
Vụ sập khán đài khiến 96 khán giả thiệt mạng trong trận bán kết FA Cup.
Giữa Nottingham Forest và Liverpool.
Toàn đội Liverpool bao gồm cả đội nữ và đội trẻ đã gác lại toàn bộ công việc thường ngày.
Để cùng với đông đảo cổ động viên tri ân những người xấu số bên ngoài sân vận động Anfield.
Được biết, nhiều hoạt động tưởng niệm khác cũng diễn ra trên khắp thành phố cảng nước Anh.
Trong đó có một phút mặc niệm cho các nạn nhân đúng vào.

hlv dallas đang dẫn dắt liverpool vì sự kiện đau buồn này
Đang dẫn dắt Liverpool vì sự kiện đau buồn này.
ông cũng đã tử trức vào năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Theo kết quả điều tra năm đó cho rằng sự cố là tai nạn ngoài ý muốn.
Không có ai bị truy tố đến vấn đề này.
Nhưng cảnh sát ở đó đã nhận rất nhiều lời chỉ trích do thái độ thờ ơ.
Để đảm bảo không có sự cố nào xảy ra sau thảm họa Hillsborough.
Mọi ghế ngồi tại các sân vận động ở Liverpool đã được trang bị kỹ lưỡng.
Vừa rồi cũng là những thông tin cuối cùng trong bản tin thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.